Hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng thế giới 2020, Bộ Y tế đã phối hợp cùng với Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Xây dựng một clip ngắn nói về tầm quan trọng của vaccine và tiêm chủng đối với mỗi chúng ta, đặc biệt là với trẻ nhỏ.
Và hãy cùng chúng tôi đến với lời nhắc rất dễ thương này.